Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Con Tum cho biết do tình hình nắng nóng kéo dài nhiều ngày qua đã khiến cho hàng nghìn hecta cây trồng bị khô hạn, hàng nghìn hộ dân bị thiếu nước do giếng khô cạn.
Số hộ dân bị ảnh hưởng trong đó chủ yếu tập trung tại thành phố Kon Tum, huyện Sa Thầy và huyện Iadrai.
Để hạn chế thiệt hại do khô hạn gây ra đối với cây trồng và các hộ dân, ngành nông nghiệp và chính quyền các địa phương của tỉnh đang thực hiện mọi biện pháp cấp bách phòng chống hạn hán.
Bảo đảm nguồn nước sinh hoạt cho người dân, tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân việc sử dụng nước tiết kiệm, quản lý vận hành tốt các công trình thủy lợi.